Tra hành vi bán phá giá được trợ cấp của hàng hóa nhập khẩu từ Thái Lan. Ngày 12 tháng 5 năm 2021, Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương tổ chức buổi tham vấn công khai với sự tham gia của 80 đại biểu đại diện cho các nhóm bên liên quan, gồm chính phủ, doanh nghiệp, hiệp hội của Thái Lan và Việt Nam. Tại buổi tham vấn, đại diện ngành sản xuất trong nước cho rằng ngành mía đường Thái Lan được chính phủ hỗ trợ từ kiểm soát thị trường nội địa, gồm hỗ trợ mức giá cố định, phân chia thị trường, kiểm soát nhập khẩu, trợ cấp xuất khẩu, hỗ trợ tài chính trực tiếp 1,3 tỷ đô la Mỹ một năm, tài trợ nợ vay, trợ cấp vốn đầu vào, nên khi vào Việt Nam đã gây thiệt hại nghiêm trọng đến ngành, nên kiến nghị việc áp thuế.
Không lâu sau, Bộ Công Thương ký ban hành quyết định số 1578 QĐ-BCT áp dụng biện pháp chống bán phá giá và thuế chống trợ cấp chính thức đối với một số sản phẩm đường mía có xuất xứ từ Vương quốc Thái Lan.
Cụ thể, các loại mía đường nhập khẩu.
Từ Thái Lan sẽ bị áp thuế chống bán phá giá với giá chính thức là 42,99% và mức thuế chống trợ cấp chính thức là 4,5%.
Hai loại thuế này là thuế nhập khẩu bổ sung, áp dụng với mía đường nhập khẩu có xuất xứ từ Thái Lan, kể cả nhập khẩu theo hạn ngạch thuế quan.
Quyết định này có thời hạn đến năm 2026.
Những tưởng nguồn đường cát từ Thái Lan sau khi bị chịu những rào cản thương mại lớn sẽ không tràn vào trong nước được.
Nhưng thật bất ngờ.
Dòng hàng hóa này lại đi con đường vòng để hợp thức hóa và xuất khẩu vào Việt Nam. Để mà xâm nhập vào cái Việt Nam ấy thì nó đã đội lốt những cái các quốc gia khác, nghĩa là xuất xứ siêu của ví dụ như là của Campuchia hoặc của Lào hoặc của Philippines, ví dụ như thế, nhập vào Việt Nam. Cho nên chính nó làm cho cái lượng cung tương đối là lớn, mà trong khi đó cầu như vậy mà đường nhập vào đây với một cái giá thành rất là thấp, giá thành rất là hạ, cho nên ảnh hưởng đến cái ngành mía đường của Việt Nam, ảnh hưởng tới cái người nông dân, cụ thể là đối với những người trồng mía. Bên cạnh đó ảnh hưởng đến các doanh nghiệp về chế biến đường mà người ta thua lỗ rất là lớn. Cho nên đây là một vấn đề phải nói thẳng là tương đối là.
Cái đau đầu của cái ngành mía đường Việt Nam. Trước hành vi lẩn tránh thương mại rất rõ.
Trên cơ sở thu thập tổng hợp thông tin và ý kiến do các bên liên quan cung cấp.
Bộ Công Thương tiếp tục mở cuộc điều tra và ra kết luận rằng.
Việc sử dụng nguyên liệu đường có xuất xứ từ Thái Lan để sản xuất và xuất khẩu một số sản phẩm đường mía sang Việt Nam.
Của các doanh nghiệp từ Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia và Myanmar.
Là hành vi lẩn tránh biện pháp chống bán phá giá và chống trợ cấp đang áp dụng với sản phẩm đường của Thái Lan.
Nhằm đảm bảo một môi trường cạnh tranh công bằng giữa hàng hóa sản xuất trong nước với hàng hóa nhập khẩu.
Bảo vệ lợi ích chính đáng của ngành sản xuất trong nước.
Và người nông dân trồng mía.
Đường nhập khẩu từ Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia và Myanmar do có sử dụng nguyên liệu đường của Thái Lan.
Nên sẽ bị áp dụng cùng mức thuế chống bán phá giá và chống trợ cấp đang áp dụng với đường Thái Lan.
Với tổng mức thuế là 47,64%. Trong đó, thuế chống bán phá giá là 42,99% và thuế chống trợ cấp là 4,6.
Biện pháp chống lẩn tránh, biện pháp phòng vệ thương mại có hiệu lực.
Cho đến ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Với quy định hiện hành sau khi mình thực hiện cái hiệp định ATIGA đó.
Thì thậm chí là bây giờ được phép lưu hành cái bao bì mà bằng tiếng nước ngoài, chỉ cần dán nhãn phụ thôi.
Thế cho nên là bây giờ có trường hợp họ để y nguyên bao bì nước ngoài dán nhãn phụ.
Về mặt nguyên tắc đang là hợp pháp rồi.
Cho nên á, vừa sang bao đội vỏ và thậm chí là để y nguyên nhãn mác nước ngoài.
Hiện nay vẫn có thể lưu thông mặt hàng đường trên thị trường.
Và như vậy khi các cơ quan chức năng mà có kiểm soát, kiểm tra rất là khó.
Trước cái thực trạng này thì Bộ Công Thương đã nhìn thấy và có rất nhiều những văn bản.
Rất nhiều những cái vấn đề đã xử lý.
Nhưng tất nhiên là những vấn đề đó thì còn ở mức độ hạn chế.
Chưa đi vào những vấn đề cụ thể.
Mặc dù nó đưa ra nhưng chưa có những giải pháp và chưa có sự thanh tra giám sát cụ thể.
Để đưa những cái giải pháp đó, những kiến nghị đó đưa ra có hiệu quả thực sự để làm sao tác động.
Hạn chế thấp nhất cái ảnh hưởng những cái ngành sản xuất nội địa.
Mà cụ thể ảnh hưởng đến đời sống của người lao động.
Của những ngành, của những người lao động mà người ta trong lĩnh vực sản xuất đó.
Ví dụ cụ thể như ngành mía đường.
Biện pháp chống lẩn tránh thương mại bằng cách áp dụng cùng mức thuế chống bán phá giá.
và chống trợ cấp đang áp dụng với đường Thái Lan.
Nhằm đảm bảo một môi trường cạnh tranh công bằng giữa hàng hóa sản xuất trong nước.
Với hàng hóa nhập khẩu, bảo vệ lợi ích chính đáng của ngành sản xuất trong nước.
và người nông dân trồng mía.
Thưa quý vị, câu chuyện chính phủ Việt Nam liên tục mở các cuộc điều tra.
Và áp đặt hàng rào thuế quan cao đối với hành vi lẩn tránh thương mại mặt hàng đường cát.
Từ các nước Đông Nam Á là một dẫn chứng cho chúng ta thấy rằng.
Nếu không xử lý kịp thời sẽ phải gánh chịu thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Còn trong hoạt động xuất nhập khẩu, gian lận xuất xứ kéo theo một loạt hệ lụy.
Đó là doanh nghiệp sẽ tìm cách trốn được thuế, người tiêu dùng bị lừa dối.
Còn các doanh nghiệp làm ăn chân chính sẽ bị hiểu lầm về giá trị thương hiệu.
Hóa đơn bán hàng này được một khách hàng tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cung cấp cho phóng viên sau khi tìm mua máy massage nhãn hiệu Asama.
Hóa đơn thể hiện máy Asama AS950 có giá bán lẻ là 65 triệu đồng một máy.
Tham khảo trên website asama.com.vn.
Thì mẫu ghế này còn có giá gần.
Gấp đôi, 125 triệu đồng một máy.
Trong khi đó, Tổng cục Hải quan cho biết.
Từ đầu năm 2022 tới nay, có khoảng 2.000 ghế massage Asama các mẫu khác nhau xuất xứ Trung Quốc.
Được nhập khẩu chủ yếu qua công ty trách nhiệm hữu hạn Asama Việt Nam.
Với mức giá khai báo 350 đô la Mỹ cộng 8% thuế VAT.
Tổng giá sau thuế giao động khoảng 9 triệu đồng một máy.
Mức lời tính ra cho các cơ sở bán hàng tăng gấp nhiều lần.
Sau khi có thông tin thị trường về việc nâng giá máy massage lên quá cao.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk đã lập đoàn xác minh.
Kết quả, cơ sở này bị xử phạt lỗi không ghi rõ nguồn gốc xuất xứ và không niêm yết giá bán.
Theo nguồn tin Tổng cục Hải quan, từ đầu năm 2022 đến nay.
Có gần 1 triệu máy massage nhập về Việt Nam, trong đó chiếm đến 95% là sản phẩm có xuất xứ từ Trung Quốc.
Mặt hàng ghế massage không phải là thiết yếu.
Nên không chịu sự quản lý về giá bán.
Nắm lấy kẽ hở này, nhiều người kinh doanh đã mặc sức lấy tiền của khách hàng trong mỗi giao dịch.
Chưa kể, mỗi máy massage được bán ra với giá từ vài chục tới cả trăm triệu đồng.
Nhưng hiếm khi nơi bán xuất hóa đơn VAT hoặc ghi không đúng giá trị giao dịch thật, khiến nhà nước mất đi nhiều khoản thuế. Những doanh nghiệp mà cố tình mà làm những cái chiêu trò như thế thì là đang vi phạm đạo đức kinh doanh. Ví dụ như hàng.

Chỉ có thể giảm giá ví dụ như 5 hoặc 10%, nhưng mà những hàng kém chất lượng họ đang từ 100.000 họ có thể sẵn sàng xuống 50.000.
Và như thế thì không có sự cạnh tranh công bằng.
Có rất nhiều những cái sản phẩm mà nó có sự mập mờ về cái chất lượng cũng như về giá bán.
Nhất là những sản phẩm liên quan đến sức khỏe thì hoặc là những sản phẩm liên quan đến làm đẹp.
Thì tôi nghĩ rằng các cơ quan quản lý nhà nước hiện nay chưa quản lý sát sao, chưa chặt chẽ trong cái việc này.
người tôi dùng không thể mua những sản phẩm chất lượng kém giá của nó quá cao so với thực tế

bộ tài chính đã ban hành một số chỉ đạo giao tổng cục thuế ban hành công văn chỉ đạo cục thuế các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương